Ngày 21 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đã tiếp đoàn đại biểu Thượng nghị viện Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Tammy Duckworth dẫn đầu.
đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Và mong muốn tăng cường làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước theo hướng thực chất hiệu quả.
Thượng nghị sĩ Tammy Duckworth cho rằng, trong bối cảnh quan hệ hai nước đang trong giai đoạn chuyển đổi như hiện nay.
Cần tiếp tục duy trì các cam kết trong việc giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Trong đó có việc giả phá bom mìn, tẩy độc môi trường tại sân bay Biên Hòa.